Với mục tiêu kết hợp bảo tồn với phát triển du lịch, tỉnh Tuyên Quang đang phối hợp với tỉnh Bắc Kạn.
Thực hiện chủ trương xây dựng hồ sơ khoa học khu bảo tồn thiên nhiên Na Hang, Ba Bể.
Trình UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới.
Khu bảo tồn thiên nhiên Na Hàng Ba Bể có tổng diện tích hơn 40.000 hectare.
Trong đó khu bảo tồn vườn quốc gia Ba Bể có diện tích hơn 7.600 hectare.
Khu bảo tồn thiên nhiên Na Hàng có diện tích trên 33 hectare.
Đây là khu bảo tồn có độ đa dạng sinh học, có hồ Ba Bể rộng 500 hectare.
Là một trong những hồ nước ngọt tự nhiên rộng nhất thế giới.
Cũng tại khu bảo tồn thiên nhiên Na Hàng Ba Bể còn có nhiều loài động vật, thực vật quý hiếm.
Được ghi vào sách đỏ của Việt Nam và thế giới như phượng hoàng đất, gà lôi.
Và nhiều loài cây gỗ quý hiếm như nghiến, đinh, lim, trúc dây.
Đặc biệt từ năm 1992, vùng rừng nhiệt đới trên núi đá vôi ở huyện Na Hàng đã gây ra sự chú ý lớn.
Đối với các nhà khoa học trong việc tái phát hiện quần thể vọc mũi hếch.
Đây là loài linh trưởng đang trong tình trạng rất nguy cấp trên toàn cầu, có tên trong sách đỏ thế giới.
Hiện nay hai tỉnh Tuyên Quang và Bắc Cạn đang phối hợp chặt chẽ với các nhà khoa học. Anh đâu rồi đây?
Để tiến hành tuần tự các bước khảo sát, nghiên cứu, lập hồ sơ khoa học.
Cho khu bảo tồn thiên nhiên Na Hàng Ba Bể sớm hoàn thiện trình UNESCO.